Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức hội thảo định hướng xây dựng liên kết chuỗi giá trị nông sản và vai trò của hợp tác xã nông nghiệp trong xây dựng chuỗi giá trị nông sản.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay việc hỗ trợ các hợp tác xã nông nghiệp tham gia vào chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ được xem là giải pháp tốt nhất để giúp nông dân có được đầu ra ổn định.
Tuy nhiên, thực tế số lượng các hợp tác xã tham gia chuỗi liên kết thời gian qua rất ít.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng nhà nước cần có chính sách hỗ trợ, đào tạo người đứng đầu hợp tác xã có tư duy và hành động của một nhà doanh nghiệp.
Ưu đãi hợp tác xã tiếp cận với các dòng vốn vay, nhất là các nguồn vốn vay không cần thế chấp tài sản.
Ngoài ra, các địa phương cần hình thành các vùng sản xuất hàng hóa có quy mô lớn, hỗ trợ hợp tác xã ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Thực hiện quy trình sản xuất bền vững.
Chủ động ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, không ngừng nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản.